Thưa quý vị, vào sáng nay, đoàn kiểm tra số 2 Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Quảng Trị.
10 tháng đầu năm, Công an tỉnh Quảng Trị đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các phương án, kế hoạch, giải pháp bảo vệ vững chắc an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, đảm bảo môi trường an ninh an toàn, phục vụ nhiệm vụ phục hồi phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của tỉnh.
An ninh quốc gia được đảm bảo, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội được thực hiện quyết liệt.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương những kết quả Công an tỉnh Quảng Trị đạt được trong 10 tháng đầu năm.
Đồng thời yêu cầu những tháng còn lại, Công an Quảng Trị cần rà soát tất cả các chỉ tiêu nhiệm vụ công tác công an để tập trung chỉ đạo thực hiện đúng tiến độ theo kế hoạch đã đặt ra từ đầu năm.
Triển khai các giải pháp đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm trong dịp cuối năm như tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, pháo, ma túy.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc theo hướng thực chất, phù hợp với thực tiễn.
Công an tỉnh Quảng Trị tiếp tục chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong sáng nay, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị quán triệt kết quả hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Nghị quyết số 41 ngày 10 tháng 10 năm 2023 của Bộ Chính trị và thông tin thời sự quốc tế thời gian qua.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị, cùng dự có đồng chí Hà Kim Ngọc, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến từ hội trường Bộ Công an ở Hà Nội đến công an các đơn vị địa phương.
Quán triệt kết quả hội nghị Trung ương 8 khóa 13.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ, hội nghị lần này đã cho ý kiến về các nội dung: báo cáo về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2023, kế hoạch năm 2024, kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm 2024-2026 và lộ trình thực hiện chế độ tiền lương mới.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 15 ngày 10 tháng 6 năm 2012 của.
Hội nghị Trung ương khóa 11 về một số vấn đề chính sách xã hội giai đoạn 2012-2020.
Tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 27 ngày 6 tháng 8 năm 2008 của Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 10 về xây dựng đội ngũ trí thức trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tổng kết 20 năm thực hiện nghị quyết số 23 ngày 12 tháng 3 năm 2003 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9 về phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vì dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 14, nhiệm kỳ 2026-2031, thành lập các tiểu ban chuẩn bị Đại hội 14 của Đảng.
Công tác cán bộ, báo cáo những công việc quan trọng Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương giữa nhiệm kỳ đến Hội nghị Trung ương 8.
Và một số nhiệm vụ trọng tâm đến hội nghị Trung ương 9.
tổng kết mười năm thực hiện nghị quyết trung ương viii khóa mười ba báo cáo công tác tài chính đảng năm hai nghìn hai mươi hai
Tiếp đó, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc đã thông báo thông tin thời sự quốc tế thời gian qua.
Và đại diện Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an đã thông tin những nội dung cơ bản.
Nghị quyết số 41 ngày 10 tháng 10 năm 2023 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam trong thời kỳ mới.
Công an tỉnh Hậu Giang đã đi đầu, kết quả đạt rất tốt trong công tác xây dựng.
Công an xã, thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là đánh giá của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng đoàn kiểm tra số 4 Bộ Công an tại buổi kiểm tra đánh giá các mặt công tác.
Và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2023 tại Công an tỉnh Hậu Giang vào chiều ngày hôm nay.
Trước đó, đoàn kiểm tra số 4 Bộ Công an đã cử tổ công tác tiến hành kiểm tra.
Khảo sát thực tế đối với công an cấp xã, cấp huyện và một số phòng chức năng của công an tỉnh Hậu Giang.
Kết luận buổi kiểm tra, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương tinh thần trách nhiệm.
Sự đoàn kết thống nhất, thẳng thắn của Thường vụ Đảng ủy.
Ban giám đốc công an tỉnh trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện các mặt công tác.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Công an tỉnh Hậu Giang tập trung rà soát tiến độ.
Kết quả thực hiện các nhiệm vụ công tác của năm hai nghìn hai mươi ba.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu công tác được giao, đặc biệt là những chỉ tiêu do Quốc hội giao.
Đồng thời nghiêm túc khắc phục, giải quyết những kiến nghị mà tổ công tác và đoàn kiểm tra số 4 đã chỉ ra trong quá trình kiểm tra.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, mục tiêu đấu tranh phòng chống tội phạm là phải kéo giảm một cách cơ bản và bền vững.
Không để nảy sinh tội phạm, băng nhóm tội phạm hoạt động ở phường, xã.
Cần nghiêm túc xác định nguyên nhân tội phạm tăng để có giải pháp kéo giảm tội phạm.
Đồng thời xử lý trách nhiệm cơ quan, đơn vị liên quan.
Cần chủ động có kế hoạch mở cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm dịp cuối năm.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và các lễ hội đầu xuân.
Công an tỉnh Vĩnh Long cần sớm khắc phục một số hạn chế còn tồn tại.
Tập trung thực hiện tốt 8 nhiệm vụ giải pháp trọng tâm, phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu đề ra.
Đó là yêu cầu được đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng đoàn kiểm tra số 4 của Bộ Công an.
Tại hội nghị thông báo kết quả kết luận kiểm tra của Bộ Công an về các mặt công tác tại Công an tỉnh Vĩnh Long.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Vĩnh Long đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Kết quả các mặt công tác trong 10 tháng đầu năm 2023.
Theo đó, Công an tỉnh Vĩnh Long đã triển khai tổ chức thực hiện nghiêm túc hiệu quả các chủ trương.
Chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Trực tiếp là Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận, biểu dương những thành tích.
Kết quả, sự nỗ lực cố gắng của Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Vĩnh Long sớm khắc phục một số hạn chế còn tồn tại.
Đã được chỉ ra trong quá trình kiểm tra, tập trung thực hiện tốt 8 nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Tiếp tục tham mưu, triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị.
Kết luận của Trung ương, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh và đẩy mạnh tiến độ thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Tập trung rà soát tiến độ, kết quả thực hiện các nhiệm vụ công tác năm 2023.
Phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu đề ra.
Vào chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc và kiểm tra công tác công an năm.
2023 tại Công an tỉnh Lâm Đồng.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác của Bộ Công an ghi nhận, đánh giá.
Trong 10 tháng đầu năm 2023, Công an tỉnh Lâm Đồng đã chủ động nắm, phân tích.
Dự báo tình hình, tham mưu giải quyết các vấn đề có liên quan đến an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội ngay từ cơ sở, không để xảy ra tình huống đột xuất, bất ngờ.
Kiềm chế và kéo giảm nhiều loại tội phạm so với cùng kỳ, đảm bảo ổn định tình hình an ninh quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Nhiều mặt công tác đạt và vượt chỉ tiêu được giao, được các cấp chính quyền và nhân dân ghi nhận.
Đánh giá cao. Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã biểu dương.
Và ghi nhận những kết quả thành tích mà lực lượng công an Lâm Đồng đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Đồng thời, Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Lâm Đồng cần tăng cường hơn nữa công tác phòng ngừa.
Đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Công tác cứu hộ cứu nạn, phòng ngừa thiên tai, nhất là trong những dịp lễ Tết sắp tới.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa sẽ diễn ra hội thao lực lượng công an nhân dân năm 2022.
Hội thao khởi tranh từ ngày.
Tháng 11 đến ngày 13 tháng 11 năm 2023 tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Với các môn chạy ứng dụng, bơi ứng dụng và bóng bàn.
Là đơn vị đăng cai tổ chức, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã và đang gấp rút hoàn thành.
Các phần việc sẵn sàng cho hội thao diễn ra thành công tốt đẹp.
Những địa điểm diễn ra các hoạt động trong khuôn khổ hội thao đã được khảo sát, kiểm tra kỹ lưỡng.
Những địa điểm thi đấu các môn được sửa chữa, nâng cấp trang thiết bị, cơ sở vật chất.
Vệ sinh sạch sẽ gọn gàng, sẵn sàng các phương án đảm bảo an ninh trật tự để các hoạt động diễn ra an toàn. Khảo sát các cái vị trí nơi tổ chức các cái hoạt động của hội thao, các cái địa điểm thi đấu để mà xây dựng một phương án rất là cụ thể, chi tiết để đảm bảo an ninh trật tự trong suốt cái quá trình diễn ra hội thao. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã rà soát và làm việc với các cái cơ sở lưu trú ở trên địa bàn để tạo điều kiện cho các đoàn về có một nơi ăn ở thuận tiện và được an toàn, đảm bảo an ninh an toàn, sức khỏe trong quá trình diễn ra hội thao.
Hội thao lực lượng Công an Nhân dân năm nay với sự tham gia của hơn 2.000 vận động viên.
Đến từ công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các cục, vụ, viện, trường Công an Nhân dân.
Các vận động viên sẽ tranh tài 48 bộ huy chương của 3 môn thi đấu gồm chạy ứng dụng, bơi ứng dụng và bóng bàn.
Trong đó, môn chạy ứng dụng thi đấu 8 nội dung, môn bơi ứng dụng thi đấu 22 nội dung và môn bóng bàn thi đấu 18 nội dung. Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã.
Đội tuyển gồm 40 vận động viên tham gia ba môn, đó là chạy ứng dụng, bơi ứng dụng và bóng bàn.
Đã và đang tích cực tập luyện để tham gia tranh tài ở hội thao, góp phần cho hội thao diễn ra thành công.
Các đoàn vận động viên về tham gia hội thao khá đông, vì vậy phương án kế hoạch đón tiếp.
Bảo đảm an ninh trật tự và phục vụ các đoàn vận động viên và thành viên ban tổ chức hội thao.
Đã được Công an tỉnh Quảng Bình xây dựng khá chi tiết, tỉ mỉ, có cơ chế phối hợp xuyên suốt.
bảo đảm thuận lợi trước, trong và sau thời gian các đoàn về tham gia hội thao. Xác định đăng cai hội thao là trách nhiệm và vinh dự của Công an tỉnh Quảng Bình thì được Bộ Công an tin tưởng giao. Thì ngay sau khi có kế hoạch của Bộ Công an thì Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã khẩn trương xây dựng kế hoạch để triển khai thực hiện. Thì phòng công tác Đảng và công tác chính trị là đơn vị chủ trì đã tham mưu cho Thường vụ Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh là thành lập ban chỉ đạo hội thao và phân công trách nhiệm.
Nhiệm vụ cho các lực lượng thì bên cạnh đó thì công tác đảm bảo an ninh trật tự, công tác phòng cháy chữa cháy, công tác tuyên truyền trước hội thao thì công tác phục vụ đón tiếp cũng đã được công an tỉnh chuẩn bị chu đáo. Hội thao Công an Nhân dân là dịp để cán bộ chiến sĩ công an toàn quốc có dịp giao lưu học hỏi.
Trao đổi kinh nghiệm, đẩy mạnh phong trào tập luyện thể dục thể thao thường xuyên trong lực lượng công an.
Qua đó tăng cường sức khỏe, thể lực, bản lĩnh công tác, sẵn sàng chiến đấu, góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ công tác.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Với phương châm công tác tổ chức hội thao phải thật sự chu đáo, quy mô, đảm bảo hiệu quả và tuyệt đối an toàn.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã và đang nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Sẵn sàng cho Hội thao Công an Nhân dân năm 2023 diễn ra thành công.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, phát huy truyền thống vì nhân dân phục vụ, bên cạnh việc thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Công an các đơn vị địa phương đã có nhiều hành động cụ thể cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân khi gặp nạn.
Lan tỏa những hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an vì dân, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen công an các đơn vị địa phương.
Thiên tai, mưa lũ, hỏa hoạn, những nơi gian khó, những phút hiểm nguy.
Dẫu là ngày hay đêm, là mưa hay nắng, dẫu là xa hay gần, là sông sâu, núi cao hay biển rộng.
Màu áo của người chiến sĩ công an vẫn luôn hiện diện như điểm tựa bình yên của nhân dân.
Miền Trung vừa trải qua những ngày lịch sử, mưa trắng trời, nước ngập, nhà cửa tan hoang, thiệt hại về người và của.
Đau xót của người dân cũng là xót.
Xa của người chiến sĩ. Phân luồng giao thông, chốt chặn những vị trí sung yếu, giúp dân sơ tán, ứng trực giữa màn mưa, rồi lại cùng bà con dọn dẹp trở về. Đồng hành, san sẻ để bà con vơi đi nhọc nhằn.
Không chỉ mang tia nắng ấm áp về giữa những ngày mưa, đôi khi trong lúc làm nhiệm vụ, chính các anh lại trao tặng người khác món quà vô giá.
Chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng.
Kịp thời cứu được hai học sinh đuối nước ngày 20 tháng 10.
Khi chạy đua với thời gian, quyết đoán lao mình xuống dòng nước.
Là hình ảnh những người lính cứu hộ cứu nạn.
Mang vác thiết bị, vượt địa hình hiểm trở.
Băng qua rừng thẳm, đu qua thác nước, xuống nơi vực sâu.
Cứu nạn một du khách nước ngoài bị mắc kẹt tại thác nước cao.
Ở khu vực suối Mê Khe Răm thuộc địa phận huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Ngày 29 tháng 10.
Cứu một người bị rơi xuống vách núi.
Thuộc địa phận thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ngày 7 tháng 10.
Hay lúc nhẹ nhàng tình cảm, vừa khuyên nhủ vừa dỗ dành.
Của những chiến sĩ công an thành phố Hà Nội.
Kịp thời cứu một người nhảy cầu Nhật Tân.
Vào ngày 29 tháng 10.
Của công an tỉnh Hưng Yên.
Ngăn cản, cứu được một người nhảy cầu Yên Lệnh tự tử.
Ngày 25 tháng 10.
Một bàn tay níu giữ, một ánh mắt sẻ.
Chia, một câu nói chân thành.
Chỉ bấy nhiêu thôi.
Đã đủ để níu lại một sinh mệnh.
Lời thúc giục như mệnh lệnh.
Từ trái tim người chiến sĩ của nhân dân.
Không quản ngại hy sinh gian khổ.
Sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy.
Lúc dân cần, lúc dân khó.
Có công an.
Người đứng đầu lực lượng công an.
Mong muốn và yêu cầu toàn lực lượng.
Nhân lên những việc làm.
Hành động đó.
Là chỗ dựa tin cậy của người dân.
Trong mọi hoàn cảnh.
Tin an ninh trật tự liên quan đến vụ.
Dàn cảnh tai nạn giao thông cướp tiền ảo Bitcoin.
Trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Sáng nay, Tòa án nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án phúc thẩm.
Đối với các bị cáo.
Trong đó Hồ Ngọc Tài, Trần Ngọc Hoàng.
Và Nguyễn Quốc Dũng bị tuyên y án sơ thẩm.
Riêng Nguyễn Anh Tuấn được giảm.
1 năm 6 tháng tù so với án sơ thẩm.
Về ý kiến tranh tụng cho rằng.
Bitcoin không phải là tài sản.
Hội đồng xét xử phúc thẩm xét thấy.
Như cấp sơ thẩm nhận định.
Pháp luật Việt Nam không chấp nhận tiền ảo nói chung.
Và bitcoin là tiền tệ.
Nhưng thực tế các bị cáo đã quy đổi số bitcoin cướp được.
Thành 18 tỷ đồng và chia nhau.
Đối với bị cáo Tuấn.
Xét thấy bị cáo phạm tội với vai trò giúp sức Tài.
Với vai trò thụ động không đáng kể.
Việc cấp sơ thẩm xử phạt 12 năm tù.
Có phần nghiêm khắc.
Nên hội đồng xét xử giảm một phần hình phạt.
Từ 12 năm xuống còn 10 năm 6 tháng tù.
Trước đó tại phiên sơ thẩm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Ngọc Tài.
Và Trần Ngọc Hoàng.
Cùng mức án trung thân, Nguyễn Quốc Dũng.
7 năm tù về tội cướp tài sản.
Về vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Khiến 5 người tử vong, 10 người bị thương.
Xảy ra trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Đã khởi tố vụ án tạm giữ hình sự.
Tài xế Quách Đình Trọng.
trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ.
Như tin đã đưa vào khoảng 2 giờ sáng.
Ngày 31 tháng 10.
Xe khách hợp đồng 16 chỗ do tài xế Trọng điều khiển.
lưu thông trên quốc lộ 1A.
Đã bất ngờ va chạm với xe ô tô đầu kéo.
Kéo theo rơ móc đỗ cùng chiều phía trước.
Sau đó xe khách tiếp tục va chạm.
Với xe ô tô đầu kéo khác.
Chạy theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến 5 người tử vong.
Và 10 người bị thương.
Kết quả kiểm tra nhanh từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Cả ba tài xế đều không có nồng độ cồn.
Không sử dụng chất ma túy.
Sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Là một trong những nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông.
Chính vì vậy mà nhằm lập lại.
Trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cao Bằng.
Đã mở nhiều cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Đặc biệt là trong những tháng cuối năm 2023.
Tại chốt kiểm tra kiểm soát nồng độ cồn.
Đoạn đường ven trung tâm thành phố Cao Bằng.
Hàng trăm tài xế đi yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Thế nhưng cũng chỉ có vài trường hợp vi phạm.
Cùng với việc phối hợp tuyên truyền.
Công an tỉnh đã tăng cường lực lượng, phương tiện.
Để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm.
Hành vi vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Nhất là vào thời điểm nghỉ cuối tuần, nghỉ lễ.
Sau bữa trưa, bữa tối. Thì hôm nay nói chung là cũng uống vui vẻ mấy chén thôi, nói chung là hơi mệt. Từ lần sau không uống nữa. Tham gia giao thông là không uống rượu nữa.
Quán triệt chỉ đạo là.
Thực hiện xử lý nghiêm.
Không có vùng cấm, không ngoại lệ.
Thời gian qua thì.
Do thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Giáo dục đến ý thức.
Của người tham gia giao thông.
Cũng như là cũng đã kiên quyết xử lý vi phạm.
Do đó thì tình hình vi phạm về nồng độ cồn.
Trong ngày làm việc hôm nay.
Cơ bản là ít trường hợp vi phạm. Trong.
Tháng 9 năm 2023.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Cao Bằng.
Đã ra quân kiểm tra 712 lượt.
Lập biên bản 240 trường hợp.
Tước 57 giấy phép lái xe.
Tạm giữ 99 phương tiện giao thông.
Đặc biệt trong đó có 55 trường hợp.
Liên quan đến vi phạm nồng độ cồn.
Nhờ triển khai quyết liệt, đồng bộ.
Nhiều giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tập trung xử lý các hành vi vi phạm.
Nguyên nhân chủ yếu gây tai nạn giao thông.
Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Có nhiều chuyển biến tích cực.
Trước hết thì chúng tôi cũng.
Tiến hành công tác điều tra cơ bản.
Nắm tình hình.
Các tuyến địa bàn phức tạp.
Về trật tự an toàn giao thông.
Cũng như các tuyến địa bàn tập trung nhiều nhà hàng.
Quán ăn để tiến hành.
Tuần tra kiểm soát trên tuyến đó.
Đồng thời chúng tôi cũng có.
Phương án để bố trí huy động lực lượng.
Tuần tra kiểm soát cũng như là xử lý.
Liên quan đến hành vi người điều khiển.
Trên đường mà trong cơ thể có nồng độ cồn.
Để giảm thiểu tai nạn giao thông.
Đặc biệt trong những tháng cuối năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cao Bằng sẽ tăng.
Cường công tác tuần tra, kiểm tra.
Xử lý các trường hợp vi phạm quy định.
Về nồng độ cồn.
Cùng với đó, mỗi người dân khi tham gia giao thông.
Cần nâng cao ý thức đã uống rượu bia.
Thì không lái xe.
Góp phần kiềm chế tai nạn giao thông.
Đảm bảo an toàn cho chính bản thân.
Và mọi người xung quanh.